Trở lại của rồng, vũ kịch Mặc Hương, kịch múa Việt Hàn 800 năm hẹn ước. Là sự kiện chào mừng Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 20 sẽ diễn ra tại thành phố Đà Nẵng từ ngày 24 đến ngày 28 tháng 11.
Tuần phim do Cục Điện ảnh, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì tổ chức.
Ngay sau lễ khai mạc, tuần phim được khởi động với bộ phim Sài Gòn Anh Yêu Em của đạo diễn Lý Minh Thắng.
Đây là một bộ phim điện ảnh hài tâm lý xã hội xoay quanh những câu chuyện tình lãng mạn, dễ thương, xen lẫn tính hài hước được thể hiện tinh tế ở Sài Gòn.
Câu chuyện đã dẫn dắt người xem cảm nhận về mảnh đất Sài Gòn và những con người yêu mến nó.
Với 29 bộ phim được trình chiếu, tuần phim gửi tới thông điệp của Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 20 với khẩu hiệu.
Xây dựng nền công nghiệp điện ảnh hiện đại và nhân văn.
Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 20 là sự kiện văn hóa quốc gia nhằm giới thiệu và quảng bá nền văn hóa Việt Nam tiên tiến.
Đậm đà bản sắc dân tộc thông qua các tác phẩm điện ảnh của Việt Nam.
Đêm nhạc lễ hội gió mùa Monsoon Music Festival 2017 đã chính thức khai mạc tại Hoàng Thành Thăng Long.
Với hàng chục nghệ sĩ đến từ nhiều quốc gia trên thế giới, đêm nhạc đã đưa một không gian âm nhạc quốc tế tới với thủ đô Hà Nội.
Cơn gió mùa âm nhạc thực sự có một khởi đầu tốt đẹp khi đem đến cho khán giả những món ăn âm nhạc thú vị, làm thỏa mãn mọi giác quan.
Ngoài chất lượng về âm nhạc, sân khấu, ánh sáng, chính hình ảnh về mùa xuân Hoàng Thành sạch rác sau buổi diễn.
Nếp cư xử sôi động nhưng vẫn đầy văn minh của khán giả cũng trở thành một điểm đặc sắc rất đáng tự hào của lễ hội gió mùa 2017.
Để từ đó, thứ mà khán giả cảm nhận sẽ là trọn vẹn một chất âm nhạc đẳng cấp và văn minh.
Mới đây, Đại sứ quán Tây Ban Nha đã tổ chức chương trình nghệ thuật múa flamenco Những điều nhỏ bé.
Chương trình là cơ hội để những nghệ sĩ Tây Ban Nha giới thiệu loại hình.
Nghệ thuật độc đáo của quê hương mình đến với khán giả Việt Nam.
Những điều nhỏ bé là một dự án nghệ thuật mới của nghệ sĩ Ursula Lopek.
Được thai nghén và hình thành sau một chặng đường dài làm nghệ thuật.
Đây là chương trình múa thứ tư của Ursula được thực hiện khi đã ở độ chín trong nghề.
Với mong muốn giúp khán giả hiểu rõ hơn về những điều nhỏ bé xung quanh thế giới của vũ điệu flamenco.
Tất cả những gì tôi.
Biểu diễn trong chương trình này đều là những gì cô đọng nhất của flamenco.
Tôi muốn tìm ra những điểm đặc sắc, những điều quan trọng nhất của điệu nhảy flamenco.
Ví dụ như những lời hát, những điệu nhảy, những âm thanh đặc sắc nhất để mọi người hiểu rõ hơn về flamenco.
Trong chương trình biểu diễn lần này, Ursula là vũ công duy nhất trên sân khấu.
Biểu diễn cùng tiếng đàn guitar của The Vai Partino và giọng hát của nghệ sĩ Goma.

Sân khấu rất đơn giản, chỉ với tấm gỗ đen hình chữ nhật không quá rộng.
Đủ để Ursula kể câu chuyện mang nhiều cảm xúc của tình yêu.
Bằng những vũ điệu flamenco mạnh mẽ, điêu luyện và luôn gợi cảm.
Thông qua những bước vũ đạo thuần túy, Ursula đã dẫn dắt khán giả trên hành trình.
Tìm kiếm những điều tuy nhỏ bé nhưng lại chạm tới tâm can và khơi nguồn cảm xúc.
Nơi ta bắt gặp những điều giản đơn và chân thật nhất.
Lấy cảm hứng từ những điều tưởng chừng rất nhỏ bé trong thế giới flamenco.
Tôi muốn đưa những bước vũ đạo của mình đạt tới sự tinh hoa và thể hiện được linh hồn của môn nghệ thuật này.
Cùng với đó, vở diễn không có nhiều nghệ sĩ tham gia.
Nhưng họ lại là những nghệ sĩ giỏi và có tiếng trong giới nghệ thuật ở Tây Ban Nha.
Đây là tác phẩm được tôi thực hiện bằng cả trái tim.
Và tôi rất vui khi tác phẩm được các bạn đón nhận nồng nhiệt.
Trong suốt hơn một tiếng đồng hồ.
Những vũ điệu flamenco.
Mang nhiều nét hoang dã của người dân Di Gan.
Được pha trộn với vũ đạo Ả Rập.
Có lúc là những giận hờn.
Có lúc là những tình tứ.
Có lúc lại là những đắm say.
Đã giúp khán giả Việt Nam có được những trải nghiệm tuyệt vời về đất nước của những chú bò tót này.
Khi mà chương trình kết thúc thì mình vẫn hơi thấy luyến tiếc và muốn xem thêm.
Thực tế thì mình cũng.
Không có am hiểu nhiều về các cái dòng nhạc lắm.
Nhưng mà theo như mình được biết thì flamenco là có thể bắt nguồn từ dân Zigan.
Hay dân du mục gì đấy.
Mình thấy các cái điệu nhảy rất là phóng khoáng.
Hoặc là các cái bài hát của các ca sĩ trong chương trình hát cũng giọng rất là khỏe.
Cảm giác như là mình đang đi giữa một cái thảo nguyên đấy.
Những con người Tây Ban Nha rất là sôi nổi, nhiệt tình, phóng khoáng.
Có những cái nét rất là đặc trưng của Tây Ban Nha.
Thế thì riêng về âm nhạc thì cũng đã rất hay.
Nhưng mà đặc biệt là cái người múa rất là giỏi.
Tất cả những tiết tấu rất phức tạp của dân vũ Tây Ban Nha thể hiện ở đôi chân này.
Thì truyền âm thanh ra.
Và mới đầu chúng tôi không để ý thì không biết, tưởng cái ông ấy gõ.
Cơ, nhưng hóa ra không phải.
Tất cả tiết tấu.
Sinh ra đều ở cái đôi chân của bà.
Thành ra nói chung là một nghệ sĩ rất là giỏi.
Đặc biệt là dân Tây Ban Nha là dân rất nhiệt tình.
Trước đây chúng tôi cứ nói đùa.
Mấy người tôi học ở nước ngoài.
Mấy người Tây Ban Nha gặp nhau thì là như là một cái chợ.
Tức là họ nhiệt tình, họ sôi nổi lắm.
Thì tất cả những cái nhiệt tình sôi nổi đều thể hiện trong cái buổi biểu diễn ngày hôm nay.
Chương trình khép lại bằng những tràng pháo tay giòn giã.
Và sự hài lòng của khán giả.
Và điều này đã khẳng định cho thành công của đêm diễn.
Là hoạt động thường niên do Hội Di sản Văn hóa Thăng Long Hà Nội tổ chức.
Liên hoan văn hóa tín ngưỡng thờ mẫu mang nhiều ý nghĩa, giá trị.
Không chỉ đối với những thanh đồng.
Mà còn là dịp để các nhà quản lý đưa ra những biện pháp đúng đắn.
Trong việc gìn giữ, phát huy giá trị của di sản này.
Liên hoan năm nay cũng ghi nhận nhiều điểm đổi mới trong cách thức tổ chức.
Tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ là một tín ngưỡng dân gian có từ lâu đời của người Việt.
Có nguồn gốc từ thời tiền sử.
Khi người Việt thờ các thần linh thiên nhiên là mẫu thiên, mẫu địa và mẫu ngàn.
Tín ngưỡng thờ mẫu còn gắn liền với nghệ thuật chầu văn hay còn gọi là.

Thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Đã được UNESCO chính thức công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện cho nhân loại vào tháng 12 năm 2000.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Di sản Việt Nam 23 tháng 11.
Để đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của cộng đồng về thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ.
Hội Di sản Văn hóa Thăng Long đã tổ chức Liên hoan Văn hóa tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ Hà Nội năm 2000.
Liên hoan mang nhiều mục đích, ý nghĩa.
Tích cực đến việc bảo vệ và phát huy giá trị của loại hình di sản này.

Là chúng tôi sẽ là một cái bước để mà thực hiện cái chương trình hành động quốc gia.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Hà Nội phát động về bảo tồn, phát huy giá trị của tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Thứ hai là phải đạt cái mục đích là đây là một cuộc liên hoan nhưng.
Mà phải đảm bảo được những cái nét cổ truyền, bảo đảm được cái giá trị văn hóa cổ truyền của tín ngưỡng thờ mẫu.
Thứ ba là thông qua cái việc lần này thì cũng góp một cái phần để định hướng về nội dung, về hình thức.
Để làm sao tức là mình phải giữ được cái nét cổ truyền, mà cái đó là cái cực kỳ quan trọng.
Thứ tư là cũng từng bước góp phần giúp cho cơ quan quản lý.
để giữ được cái nét cổ truyền mà cái đó là cái cực kỳ quan trọng thứ tư là cũng từng bước góp phần giúp cho cơ quan quản lý
Đấu tranh với những hiện tượng tiêu cực nếu có mà xảy ra trong quá trình tiến hành thực hiện cái nghi lễ hầu đồng.
Liên hoan năm nay có sự tham dự của 29 thanh đồng đến từ Hà Nội và các tỉnh thành lân cận.
Liên hoan mở màn với lễ rước của 29 thanh đồng, cung văn, đoàn múa sanh tiền, múa quạt, đoàn cờ thần và đoàn tố nữ dâng hoa, tạo không khí tưng bừng sôi động.
Với chủ đề thực hành nghi lễ hầu đồng cổ truyền và những nét đổi mới trong xã hội đương đại trên địa bàn Hà Nội.
Liên hoan là một hoạt động văn hóa truyền thống nhằm thực hiện chương trình hành động quốc gia bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Trong 4 ngày tổ chức diễn xướng hầu đồng của các thủ nhang thanh đồng mang đến liên hoan gần.

Màn hoạt động diễn xướng hầu đồng tại liên hoan.
Là phần trình hầu các giá đồng của thanh đồng Đặng Thị Nhiễu, thủ nhang đền rừng với ba giá hầu là quan đệ nhất, chầu đệ nhị Đông Cuông và ông Hoàng Bơi Thoải.
Thủ nhang Đặng Thị Nhiễu là người cao tuổi nhất trong các thanh đồng tham gia liên hoan lần này và bà cũng là người nắm giữ nhiều nghi thức hầu đồng truyền thống từ xa.

Đây là lần thứ tư Hội Di sản Văn hóa Thăng Long tổ chức Liên hoan văn hóa tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ.

Tấm gương để hầu cho thật là tốt.
Sự góp mặt của nhiều nhà nghiên cứu văn hóa trong ban tư vấn của liên hoan.
Không chỉ là dịp để họ trao đổi, góp ý kiến với các thanh đồng.
Về chuyên môn, về lời ca, âm nhạc theo nội dung từ cổ truyền.
Đến những nét đổi mới phù hợp với xã hội đương đại.
Mà qua đó tiếp tục tìm hiểu, làm sáng rõ hơn về nguồn gốc, đặc điểm.
Và giá trị của tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ, Tứ Phủ.
Cái ban tư vấn đấy là chúng ta phải thâu tóm toàn bộ tất cả những cái gì.
Những cái hiện tượng nó được trình bày trong cái đợt này.
Để chúng ta đánh giá nó với giữa cái truyền thống.
Giữa cái đời sống hiện tại với cái nhịp sống bây giờ.
Nó còn những cái gì mà chúng ta cần phải gìn giữ, chúng ta cần phải phát huy.
Và đồng thời chúng ta cũng phải loại bỏ bớt những cái thứ mà nó không cần thiết.
Hoặc nó không phù hợp với cái tiêu chí của tín ngưỡng văn hóa, tín ngưỡng truyền thống nữa.
Chứ nếu chúng ta mà không có những các cái đợt như thế này.
Thì chúng ta không thể nào có những các cái cung cấp những các cái điều kiện.
Để cho những nhà quản lý văn hóa có định hướng.
Cho Đảng và Nhà nước định hướng cho cái tín ngưỡng của chúng ta nó phát triển.
Đúng với cái nghĩa văn hóa truyền thống.
Liên hoan nhận được sự quan tâm hưởng ứng của đông đảo quần chúng nhân dân.
Đây là dịp để các thanh đồng giao lưu, học hỏi lẫn nhau.
Đồng thời cũng khẳng định nét đẹp của tín ngưỡng thờ mẫu truyền thống.
Và những nét đổi mới cần thiết trong xã hội hiện đại.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn.
hoặc qua số điện thoại hai nghìn bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám